Đông Nam Á là khu vực kinh tế lớn thứ ba thế giới nhưng lại có nhiều quốc gia có cơ sở hạ tầng kém phát triển.
Những nước có tốc độ phát triển kinh tế nhanh như Philippines, Malaysia hay Việt Nam thì nhu cầu về năng lượng giá rẻ sẽ càng lớn.
Nhu cầu năng lượng trong khu vực dự kiến đến năm 2040 sẽ tăng 60%, chiếm 12% mức tăng sử dụng năng lượng toàn cầu.
Trái ngược với xu hướng thế giới, Đông Nam Á ngày càng phụ thuộc vào các nguồn năng lượng giá rẻ, đặc biệt là than đá.
Tăng trưởng nhu cầu điện của Đông Nam Á ở mức trung bình 6% mỗi năm, mức tăng nhanh nhất thế giới.
Tuy nhiên, khoảng 45 triệu người ở đó vẫn chưa được sử dụng điện.
Thực tế này đòi hỏi Đông Nam Á phải tìm lời giải cho bài toán vừa bảo đảm an ninh năng lượng, vừa không gây tổn hại.

Tốc độ đô thị hóa nhanh trong những năm vừa qua và sự gia tăng của tầng lớp trung lưu đã tạo ra nhu cầu đối với dịch vụ năng lượng và điện năng chưa từng thấy.
Dự báo mức tiêu thụ năng lượng của Thái Lan sẽ nhảy vọt 75% trong 2 thập kỷ tới, chủ yếu được dùng trong lĩnh vực thương mại.
Nhu cầu về điện năng tăng cao trong khi các nhà máy đều đã cũ.
Công suất phát điện là từ nhiệt điện.
Thái Lan ngày càng phụ thuộc vào nguồn năng lượng nhập khẩu, trong khi vẫn phải duy trì các nhà máy điện than lớn.
Thậm chí quốc gia này phải xây dựng thêm các nhà máy điện than ở sát biên giới với quốc gia láng giềng.
Câu chuyện "không phải trong sân nhà tôi" dường như vẫn còn khá phổ biến.
Tuy nhiên, vấn đề môi trường không phải là câu chuyện của riêng quốc gia nào.
Chúng tôi sinh sống ở ngay cạnh nhà máy nhiệt điện.
Cảm nhận của tôi là bầu không khí vào buổi sáng rất khó chịu.
Buổi tối chúng tôi không thể ngủ được vì nóng.
Cảm nhận rõ nhất là tiếng ồn phát ra từ khu vực nhà máy.
Cuộc sống của người dân ở nhiều miền quê của Lào còn rất khó khăn.
Việc có thêm một nhà máy nhiệt điện lớn có thể giúp cho cuộc sống trước mắt của họ khấm khá hơn.
Nói về sự thay đổi thì đúng là có.
Cuộc sống trước đây của chúng tôi không nhộn nhịp như bây giờ.
Từ khi có nhà máy, xe cộ qua lại đông vui hơn, chúng tôi cũng có thêm việc làm.
Những dự án công nghiệp có thể mang lại sự thay đổi về mọi mặt cho các làng quê nghèo, đặc biệt là những vùng sâu vùng xa.
Có nhiều việc làm hơn, kinh tế có thể khá hơn.
Nhưng những thay đổi nhanh chóng và dễ nhận thấy này.
Đôi khi đã làm lu mờ những tác động sâu xa và lâu dài về môi trường.
Sự phụ thuộc của các nước châu Á vào than đá đang đi ngược với mục tiêu của thỏa thuận Paris về biến đổi khí hậu.
Hơn 80% năng lượng điện than toàn cầu đang hình thành ở khu vực này.
Đáng tiếc là hiện nay xu thế này đang quay trở lại ở các khu vực khác trên thế giới.
Thậm chí ở cả những quốc gia được coi là đầu tàu trong cuộc chiến chống biến đổi khí hậu.
Tuy nhiên, một thực tế khác cũng chỉ ra rằng.
Năng lượng tái tạo có thể mang đến sự.
Thay cho các làng quê nghèo, thậm chí là giúp thoát nghèo.
Năng lượng xanh giờ đây không chỉ là câu chuyện của các nước phát triển hay của các đô thị lớn.
Chị Salini Tavaranan thành lập công ty sản xuất máy phát điện chạy bằng năng lượng mặt trời Sansawans từ năm 2000.
Công ty của chị đã cung cấp sản phẩm cho rất nhiều ngôi làng ở Thái Lan.
Hiện vẫn chưa được hưởng lợi từ mạng lưới điện quốc gia.
Không có điện thì các vùng quê nghèo sẽ không thể phát triển được về kinh tế, về giáo dục.
Nói chung là về mọi mặt của cuộc sống.
Xuất phát từ điều này, tôi mong muốn làm một điều gì đó để cuộc sống của người dân làng như chúng tôi đỡ vất vả hơn.
Trước đây chúng tôi không thể làm gì vào buổi tối.
Bây giờ tôi vẫn có thể xát gạo hay thậm chí là bán hàng vào buổi tối.
Bọn trẻ thì có thể được học đến khuya.
Chúng tôi có TV để xem, biết được những gì đang xảy ra bên ngoài.
Cuộc sống của chúng tôi đã thay đổi hoàn toàn từ khi có điện mặt trời.
năm hai nghìn bốn chính phủ thái lan đã có dự án để tìm hiểu những gì đang xảy ra bên ngoài
Dự án lắp đặt miễn phí các tấm pin năng lượng mặt trời cho những hộ gia đình ở vùng sâu vùng xa.
Vốn chưa từng được biết tới ánh sáng điện.
Tuy nhiên, còn rất nhiều làng quê vẫn đang chìm trong bóng tối.
Vì thế công ty của chị Savalin đã giúp ích được cho rất nhiều người.
Máy phát điện năng lượng mặt trời Sun Sawan đã tiếp cận được 160 hộ dân ở huyện miền núi Tak.
Nằm sát biên giới với Myanmar.
Năm 2006, Thái Lan là nước đầu tiên trong khối ASEAN áp dụng biểu giá FIT cho năng lượng tái tạo.
Đây là các mức giá ưu đãi áp dụng cho điện sản xuất từ các nguồn năng lượng tái tạo để bán lên lưới.
Hoặc sử dụng tại chỗ nhằm giảm tải cho lưới điện quốc gia.
Cơ chế này được đưa ra nhằm khuyến khích phát triển các nguồn năng lượng tái tạo.
Tăng sức cạnh tranh của các nguồn năng lượng này với các nguồn năng lượng truyền thống.
Ngoài ra, chính phủ Thái Lan cũng khởi xướng chương trình mái nhà quang điện.
Hiện Thái Lan trở thành quốc gia dẫn đầu trong thị trường điện mặt trời ở Đông Nam Á.
Tăng trưởng công suất điện đốt than sẽ chững lại do phản ứng của dư luận.
Hơn nữa, nguồn khí đốt tự nhiên đang cạn kiệt, buộc chính phủ phải xúc tiến tái cơ cấu lĩnh vực năng lượng.
Điều này đồng nghĩa với việc mang lại nhiều cơ hội hơn cho năng lượng tái tạo.
Thái Lan đặt mục tiêu tăng tỷ trọng năng lượng tái tạo từ 10% lên 30% tổng sản lượng năng lượng nội địa vào năm 2000.
Thông qua kế hoạch phát triển điện lực quốc gia.
Trong đó đặc biệt khuyến khích khu vực tư nhân tham gia sâu hơn.
Vào lĩnh vực sản xuất điện sạch.
Dự kiến năng lượng phi hóa thạch sẽ chiếm 35% tổng công suất vào năm 2030.
Đồng thời giảm sự tham gia của các nhà máy nhiệt điện than xuống 12.
Trong 5 năm tới, chính phủ Thái Lan dự kiến đầu tư 11,3 tỷ đô la Mỹ vào khí đốt tự nhiên và cơ sở hạ tầng năng lượng xanh.
Mặc dù đầu tư khủng cho lĩnh vực năng lượng tái tạo và gặt hái được nhiều thành tựu đáng ngưỡng mộ.
Song đến nay, Thái Lan vẫn chưa thể buông nhiên liệu hóa thạch.
Năng lượng tái tạo có thể đóng vai trò lớn hơn, nhưng không có khung chính sách mạnh mẽ hơn.
Thì tỷ trọng năng lượng tái tạo trong ngành điện sẽ chỉ tăng tới 30% vào năm 2030.
Từ mức hiện tại 24%, Đông Nam Á có thể trở thành nhà nhập khẩu nhiên liệu hóa thạch.
Các nước ASEAN đặt mục tiêu sản xuất 23% năng lượng tái tạo vào năm 2030.
Và để đạt được mục đích này, năng lượng mặt trời sẽ đóng một vai trò rất lớn.
Không đứng ngoài cuộc, Việt Nam, Lào, Myanmar.
Brunei tham gia vào thị trường nhộn nhịp này với những chính sách ưu đãi cho các dự án năng lượng mặt trời.
Mức bức xạ mặt trời hàng năm trong khu vực Đông Nam Á giao động từ 1.460 đến 1.900 kWh trên mét vuông một năm.
Chính vì thế, triển vọng phát triển điện mặt trời ở khu vực là rất lớn.
Ngoài chính sách, trở ngại lớn hiện nay theo các chuyên gia là cơ sở hạ tầng của các nước Đông Nam Á.

Chỉ khi nào chiến lược năng lượng xanh được đẩy mạnh thì mới có thể làm thay đổi thói quen tiêu thụ năng lượng truyền thống.
Gió là tiềm năng lớn nhất của khu vực Đông Nam Á.
và trình gió sẽ tạo ra bước đột phá lớn trong lĩnh vực năng lượng tái tạo
Lớn trong lĩnh vực năng lượng tái tạo.
Tất cả mọi quốc gia ở Đông Nam Á đều có tiềm năng về lĩnh vực phóng điện.
Mặc dù vẫn còn tụt hậu so với các khu vực khác trên toàn cầu về năng lượng sạch.
Nhưng với chiến lược phát triển mới, mục tiêu sản xuất 23% năng lượng tái tạo.
vào năm 2025 của Đông Nam Á không phải là mục tiêu quá xa vời.